Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thì tính đến hết ngày hôm qua.
Thành phố đã giả soát xét nghiệm trên 3 người về từ các tỉnh thành phía Nam.
Phát hiện 32 trường hợp dương tính, trong đó về từ thành phố Hồ Chí Minh là 23 ca.
Đồng Nai 5 ca, Bình Dương 3 ca và Tây Ninh 1 ca.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội khuyến cáo người dân về từ các tỉnh thành có dịch.
Cần tuân thủ nghiêm việc theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về Hà Nội.
Luôn thực hiện thông điệp 5K.
Khai báo y tế, chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú.
Để được xét nghiệm và hướng dẫn công tác phòng chống dịch theo quy định.
Trong đêm qua, thành phố Việt Trì cùng nhiều huyện và thị xã khác của tỉnh Phú Thọ.
Đã hoàn thành việc lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Chỉ sau 10 tiếng đồng hồ, thành phố Việt Trì đã hoàn thành việc lấy mẫu và xét nghiệm test nhanh.
Cho gần 240 người dân.
Đến thời điểm này, Phú Thọ đã cơ bản khống chế được các ổ dịch COVID-19.
Các ca bệnh COVID-19 mới phát sinh đều ở trong khu vực cách ly.
Nên ít nguy cơ lây lan ra cộng đồng.